Nhằm tiếp tục triển khai hiệu quả chương trình kích cầu du lịch nội địa, bảo đảm quyền lợi cho khách du lịch.
Sớm phát hiện và ngăn chặn việc cung cấp chất lượng sản phẩm dịch vụ du lịch không bảo đảm.
Không đúng như cam kết, làm ảnh hưởng đến tâm lý, niềm tin của du khách.
Sở Du lịch Hà Nội yêu cầu các địa phương, đơn vị chấn chỉnh hoạt động, bảo đảm chất lượng và quyền lợi cho du khách.
Tăng cường chất lượng dịch vụ cơ sở vật chất, kịp thời thay thế, sửa chữa trang thiết bị hỏng hóc.
Thay mới các vật dụng đã cũ, không bảo đảm chất lượng, tăng cường việc bảo đảm an ninh an toàn phòng chống cháy nổ.
Vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm tại các khu điểm du lịch, các cơ sở lưu trú du lịch, nhà hàng ăn uống.